các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đà Nẵng 42, Cần Thơ 42, Bình Thuận 34, Đà Lắc 34, Thừa Thiên Huế 25, Bình Định 20, Quảng Ngãi 19, Sóc Trăng 13, Cà Mau 11, Bạc Liêu 8, Bến Tre 8, Trà Vinh 7, Lạng Sơn 6, Phú Yên 6, Vĩnh Long 5, Quảng Nam 4, Đắk Nông 4, Bắc Ninh 3, Bắc Giang 3, Ninh Thuận 2, Nam Định 2, Hậu Giang 2, Thái Bình 1.
Trong đó có 7 255 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.757 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 595 ca, Bình Dương tăng 1.064 ca, Đồng Nai tăng 44 ca, Long An giảm 11 ca, Tiền Giang tăng 96 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 486.727 ca nhiễm, đứng thứ 55 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 4.951 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 482.497 ca, trong đó có 256.550 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thử phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 232.585, Bình Dương 122.732, Đồng Nai 25.

Long An 23 hai trăm linh.
Tiền Giang 10 136. Tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 10.602, tổng số ca được điều trị khỏi 259.324.
Hai, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.443 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao HFNC.
1.238, thở máy không xâm lấn 176, thở máy xâm lấn 858, ECMO.
Số bệnh nhân tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho tất cả người dân ở khu vực vùng đỏ và vùng cam.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng sẽ làm xét nghiệm real time PCR với mẫu gộp 5 cho vùng vàng và mẫu gộp 10 cho vùng xanh.
Tổ chức xét nghiệm covid mười chín cho đội ngũ shipper miễn phí từ 5 giờ đến 6 giờ tại địa phương.
Kết quả xét nghiệm real time PCR từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 9 đã lấy 1 584.
Mẫu, trong đó có 976 377 mẫu đơn, 608 352 mẫu gộp, với 5 661 626 người được lấy mẫu tại các khu cách ly.
Khu phong tỏa, các tòa nhà khu dân cư, khu công nghiệp, khu chế xuất.
tổng số mẫu chưa có kết quả là sáu năm trăm ba mươi bốn mẫu

Thành phố Hà Nội, tối ngày 1 tháng 9, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội bắt đầu di rời 150 người dân đầu tiên.
Trong ổ dịch phường Thanh Xuân Trung đến khu ký túc xá của trường đại học FPT, khu công nghệ cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất.
Trong các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 9, quận sẽ tiếp tục di rời những người dân còn lại đến vùng an toàn theo phương án.